Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp, Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Được biết, Lê Xuân Giáp và Trần Phát Đạt là giám đốc những doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Hương Khê, trong đó Đạt là chủ tịch Hội doanh nghiệp huyện Hương Khê.
Theo đó, tối ngày 19 tháng 8 năm 2022, Lê Xuân Giáp sinh năm 1984 là đối tượng có một tiền án về tội giết người và một tiền án về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trần Phát Đạt sinh năm 1964, Hồ Hồng Quảng sinh năm 1985 đều trú tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê, cùng một số người khác uống rượu, ăn nhậu tại một quán ở khối 7, thị trấn Hương Khê.
Tại đây giữa Giáp và Đạt xảy ra xích mích, cãi vã liên quan đến nợ nần tiền bạc.
Sau đó cả hai ra về. Đạt về nhà lấy một khẩu súng CZ 75 cùng nhiều viên đạn đi đến nhà Giáp.
Khi đến nơi, Đạt gọi Giáp mở cổng để vào nói chuyện. Lúc này Giáp lấy trong nhà ra một khẩu súng AK đến cạnh Đạt và giơ súng lên trời bắn liên thanh gây ra 6 tiếng nổ, rồi cả hai tiếp tục vào nói chuyện.
Sau đó ra về. Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã thống nhất khai báo, bưng bít thông tin, đồng thời cất giấu và tẩu tán hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đối với Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.